Tại Hà Nội đã diễn ra buổi lễ phát động chiến dịch toàn cầu vì an toàn giao thông 3.500 sinh mạng.
Giao thông an toàn, cứu ngàn sinh mạng do Liên đoàn ô tô quốc tế FIA phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tình Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cùng các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Với thông điệp giao thông an toàn, cứu ngàn sinh mạng, chương trình đã thu hút hơn 3.000 người tham gia.
Và cùng lan truyền, khuyến khích cộng đồng tuân theo 12 quy tắc vàng của IA khi tham gia giao thông.
Góp phần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ, qua đó đẩy lùi tai nạn giao thông và giảm thiểu thương vong do tai nạn giao thông.
Tại Việt Nam, lễ phát động là sự kiện chính thức đầu tiên nhằm triển khai các hoạt động của chiến dịch với mục tiêu nâng cao nhận thức cộng đồng.
Đặc biệt là giới trẻ về những nguyên tắc cứu mạng khi tham gia giao thông.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình thay mặt Chính phủ đánh giá cao quy mô, ý nghĩa và tầm quan trọng của chiến dịch.
Cũng như nỗ lực của Việt Nam trong việc giảm thiểu thiệt hại do tai nạn giao thông.
Đồng thời chỉ ra những hạn chế cũng như những vấn đề còn tồn tại trong lĩnh vực giao thông đường bộ.